Thưa quý vị, thời tiết Bắc Bộ tiếp tục rét đậm, có mưa vài nơi trong ngày hôm nay.
Vùng núi cao thậm chí có thể xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Quý vị nhớ luôn mặc ấm, quàng khăn trước khi ra đường.
Vâng ạ, còn đối với miền Trung thì quý vị cần lưu ý là trời nhiều mây.
Đêm có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Bắc Trung Bộ thì hầu hết khu vực trời rét đậm.
Trời sẽ trở dần vào phía Nam, nhiệt độ cao hơn đôi chút nhưng vẫn còn rét ạ.
Mưa cũng xuất hiện ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, tuy nhiên thời tiết các khu vực này ấm áp hơn.
Miền Bắc và miền Trung có nơi nhiệt độ trên 30 độ.